Theo Bộ Kế hoạch và Đầu tư, thì tính đến cuối tháng 11, tổng vốn đầu tư FDI vào Việt Nam đạt 26,4 tỷ đô la Mỹ.
Có nghĩa là bằng 83,1% so với cùng kỳ năm hai nghìn mười tám.
Vốn đăng ký mới đạt 13,6 tỷ đô la Mỹ, vốn đăng ký tăng thêm đạt trên 6,3 tỷ đô la.
Và tổng giá trị góp vốn của các nhà đầu tư nước ngoài đạt 6,5 tỷ đô la, giảm 41,8% so với cùng kỳ.
Bộ Kế hoạch và Đầu tư cũng cho biết vốn thực hiện của dự án FDI ước đạt 17,2 tỷ đô la Mỹ.
Bằng 97,6% so với cùng kỳ năm 2019.
Công nghiệp chế biến chế tạo, sản xuất, phân phối điện, kinh doanh bất động sản là các lĩnh vực hút vốn ngoại chủ yếu.
Singapore là quốc gia dẫn đầu, chiếm 30,6 tổng vốn đầu tư vào Việt Nam.